Trưa ngày 2 tháng 3, Chủ tịch Đảng Lao động Triều Tiên, Chủ tịch Ủy ban Quốc vụ nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Triều Tiên Kim Jong Un.
Và đoàn đại biểu cấp cao Triều Tiên đã lên chuyến tàu hỏa đặc biệt rời ga Đồng Đăng, kết thúc chuyến thăm hữu nghị chính thức Việt Nam.
Theo lời mời của Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Tiễn đoàn có đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương.
Nhân chuyến thăm hữu nghị chính thức tới Việt Nam, sáng nay mùng 2 tháng 3, Chủ tịch Kim Jong Un và đoàn đại biểu cấp cao Triều Tiên.
Đã đặt vòng hoa tại đài tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ và vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Trước đó, trong khuôn khổ chuyến thăm, Chủ tịch Kim Jong Un đã hội đàm với Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Hội kiến Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Tại các cuộc tiếp xúc, hai bên nhất trí duy trì các chuyến thăm và tiếp xúc cấp cao, mở rộng giao lưu.
Trao đổi đoàn các cấp theo kênh Đảng, Nhà nước và đoàn thể nhân dân một cách thiết thực, hiệu quả nhằm tăng cường sự hiểu biết lẫn nhau.
Và chia sẻ kinh nghiệm trên các lĩnh vực mà hai bên có nhu cầu, duy trì thường xuyên và hiệu quả các cơ chế đối thoại và hợp tác.
Đây là chuyến thăm hữu nghị chính thức Việt Nam lần đầu tiên của ông Kim Jong Un kể từ khi nắm giữ vị trí lãnh đạo tối cao.
tại triều tiên vào năm hai nghìn mười năm
Chuyến thăm cũng ghi dấu mốc quan trọng khi ông là nhà lãnh đạo Triều Tiên đầu tiên thăm chính thức Việt Nam.
Trong 61 năm qua, kể từ chuyến thăm chính thức Việt Nam của Chủ tịch Kim Nhật Thành vào năm 1997.
Tiễn Chủ tịch Kim Jong Un tại ga Đồng Đăng có Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng ban Tuyên giáo Trung ương Võ Văn Thưởng, Bộ trưởng Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ Mai Tiến Dũng.
Thứ trưởng Bộ Ngoại giao Lê Hoài Trung, Đại sứ Việt Nam tại Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Triều Tiên Lê Bá Vinh.
Bí thư Tỉnh ủy Lạng Sơn Lâm Thị Phương Thanh cùng đông đảo đồng bào các dân tộc, lực lượng vũ trang tỉnh Lạng Sơn.
Chủ tịch Kim Jong Un chân thành cảm ơn Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Các đồng chí lãnh đạo Đảng và Nhà nước, nhân dân Việt Nam đã dành cho cá nhân Chủ tịch và đoàn sự đón tiếp trọng thị, thân tình và hữu nghị.